Sáng nay 28 tháng 6, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương.
Cùng đoàn công tác của Trung ương đã làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Kết quả triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận những kết quả mà tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được.
Trong đó nổi bật nhất là công tác xây dựng Đảng, xây dựng bộ máy hệ thống chính trị, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tỉnh cũng đã nghiêm túc triển khai chỉ thị 35 của Bộ Chính trị theo đúng tinh thần chỉ đạo của Trung ương.
Đồng chí yêu cầu địa phương tiếp tục tăng cường tinh thần đoàn kết, thống nhất giữa cán bộ.
Đảng viên với quần chúng nhân dân trong triển khai thực hiện các nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Cùng với đó, tập trung làm tốt công tác tổ chức Đại hội Đảng cấp huyện để chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Ra soát thật kỹ về nhân sự và giải quyết kịp thời đơn thư khiếu nại tố cáo.
Sáng suốt lựa chọn những đồng chí đủ đức, đủ tài tham gia cấp ủy khóa mới.